Công đoàn Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam phối hợp với Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp vừa tổ chức.
Lễ ký kết thỏa thuận giữa công đoàn với các doanh nghiệp để hỗ trợ giá bán sản phẩm cho đoàn viên công đoàn.
Và khai trương trung tâm trưng bày giới thiệu phân phối nông sản, thực phẩm an toàn.
Thỏa thuận được ký kết giữa Công đoàn Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn với 52 đơn vị cung cấp các sản phẩm nông sản.
Nhằm cung cấp các sản phẩm an toàn vệ sinh thực phẩm cho người dân.
Theo đó, các đơn vị này sẽ cam kết bán các sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, chất lượng bảo đảm. Chúng tôi sẽ tiếp tục đồng hành cùng doanh nghiệp tạo ra cái chuỗi liên kết từ sản xuất đến tiêu thụ và làm sao cái sản phẩm đó đến được với người lao động ngày càng tốt hơn, rẻ hơn, an toàn hơn. Tất cả những cái sản phẩm mang vào đây thì đã được các địa phương kiểm soát.
Cấp cái giấy chứng nhận đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, cũng như đây là tất cả là những cái doanh nghiệp mà đã có cái sản phẩm mà đăng ký cái nhãn hiệu thương hiệu rất là cơ bản của mình.
Và chúng tôi thì có một cái trung tâm kiểm định và chứng nhận của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hà Nội.
Kết hợp với trung tâm để lấy mẫu thường xuyên để kiểm tra cái sản phẩm bày bán tại cái trung tâm này.
Và chúng tôi sẽ qua quá trình mà sàng lọc cái sản phẩm, nếu mà phát hiện cái sản phẩm mà nó không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cũng như là quá cái tồn dư thuốc thú y, thuốc bảo.
Vệ thực vật hay là cái thuốc bảo quản thì chúng tôi sẽ loại ra và thông báo công khai trên những cái truyền thông.
Cũng như là cái trang website của cái trung tâm xúc tiến thương mại nông nghiệp.
Nhân dịp này, trung tâm trưng bày giới thiệu và phân phối nông sản, thực phẩm an toàn.
Đã chính thức được khai trương tại khu hội chợ triển lãm giao dịch kinh tế và thương mại số 489 Hoàng Quốc Việt, Hà Nội.
Mong muốn đến hội chợ ngày hôm nay là không những là bà con biết đến mà các doanh nghiệp sẽ biết đến.
Na Chi Lăng.
Để từ đó có cái những liên kết giữa doanh nghiệp với lại bà con, đấy, với các cái đầu mối để thu mua và tiêu thụ sản phẩm cho bà con.
Để nó tầm nhìn nó xa và lâu dài hơn, để tiêu thụ được cái sản phẩm của bà con làm ra.
Mà cái sản phẩm bà con làm ra nhưng nhiều khi mà chúng ta lại chưa quảng bá được.
Cho nên là cái mong muốn đến với hội chợ là để quảng bá hình ảnh và để các doanh nghiệp biết đến.
Và khi đến hội chợ ngày hôm nay, chúng tôi đã thấy là rất nhiều những cái doanh nghiệp đã đến để liên hệ để tiêu thụ sản phẩm Na Chi Lăng.
Tôi đến.
Hội chợ này thì thấy rằng là khách rất là đông và cái chất lượng sản phẩm thì tôi xem xét một số là rất là tốt.
Tôi mong rằng có nhiều cái hội chợ như thế này mà mở thường xuyên để chúng tôi được hưởng những cái thực phẩm tốt để bảo vệ cho sức khỏe.
Bây giờ thực ra mà nói thì tuổi già giờ cũng chỉ có sức khỏe thôi, thì chúng tôi cũng cố gắng để mua bán để cho nó làm cho sao tăng cường sức khỏe của mình.
Trung tâm trưng bày, giới thiệu và phân phối nông sản, thực phẩm an toàn là nơi quy tụ gần 100 gian hàng.
Với các mặt hàng nông sản, thực phẩm, đồ uống phong phú như rau củ quả, thịt cá tươi sống, đồ hộp, bánh kẹo, cà phê, chè, nước trái cây, sữa.